Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn vừa chính thức triển khai đề án.
Tạo thuận lợi thương mại thủ tục hải quan trong hoạt động logistics và chống ùn tắc hàng hóa tại cảng Cát Lái.
Đề án hướng tới mục tiêu cắt giảm thủ tục, ứng dụng công nghệ thông tin để rút ngắn thời gian làm thủ tục.
Giảm chi phí đi lại cho doanh nghiệp, giảm ùn tắc hàng hóa tại cảng Cát Lái và giao thông xung quanh cảng.
Tại cảng Cát Lái, doanh nghiệp được bố trí khu vực làm thủ tục riêng với quy trình thủ tục hải quan tập trung.
Khép kín, được phục vụ 24/7, hàng hóa thông quan ngay tại cầu cảng.
Việc kiểm tra thực tế hàng hóa chủ yếu qua máy soi container.
Hạn chế xuất trình giấy tờ khi làm thủ tục hải quan và giao nhận hàng hóa.
Đề án áp dụng với 200 doanh nghiệp lớn chấp hành tốt pháp luật hải quan.
Có tổng kim ngạch nhập khẩu 21,7 tỷ đô la Mỹ, đóng góp số thuế 54.760 tỷ đồng.
Chiếm phân nửa tổng thu ngân sách nhà nước của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2022.